Dư luận Mỹ đang chờ đợi bài phát biểu thông điệp liên bang thứ hai trong nhiệm kỳ của Tổng thống Mỹ Joe Biden, dự kiến sẽ được ông đưa ra vào ngày 8 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Thông điệp liên bang lần này của Tổng thống Biden được dư luận đặc biệt quan tâm do chính trường Mỹ đang bị chia rẽ sau khi Đảng Cộng hòa đã kiểm soát Hạ viện và chính phủ Mỹ đang có rất nhiều việc phải làm về đối nội và đối ngoại trong thời gian tới.
Tại Mỹ, số lượng người theo dõi thông điệp liên bang của Tổng thống đã giảm trong những năm qua, nhưng vẫn ở mức rất lớn.
38 triệu người đã theo dõi và 16 trang mạng đã phát trực tiếp bài phát biểu thông điệp liên bang đầu tiên trong nhiệm kỳ của Tổng thống Biden.
Truyền thông và giới chuyên gia Mỹ cho rằng trong thông điệp liên bang lần này, Tổng thống Biden sẽ hướng tới nhiều nhóm đối tượng cử tri hơn.
Mặc dù hiện tại ông Biden vẫn chưa thông báo chính thức về ý định tái tranh cử tổng thống vào năm 2024.
Song các cố vấn của ông hy vọng rằng qua thông điệp liên bang, nhà lãnh đạo Mỹ sẽ có cơ hội thuyết phục những người còn hoài nghi sẽ đứng về phía ông.
Trước đó, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump của Đảng Cộng Hòa đã thông báo ý định tái tranh cử vào năm 2024.
Cựu thống đốc bang South Carolina bà Nikki Haley cũng sẽ sớm công bố ý định tranh cử.